Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định giới thiệu nhân sự để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa.
Việt Nam nhiệm kỳ 2021-2026 và Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, nhiệm kỳ 2021-2026. Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường. Trước khi hội nghị, Bộ Chính trị báo cáo Ban Chấp hành Trung ương Đảng về việc Bộ Chính trị đã quyết định phân công Đại tướng Lương Cường.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, tham gia Ban Bí thư và giữ chức vụ Thường trực Ban Bí thư.
Ông Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, giữ chức vụ trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc hội nghị.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Ông Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, thay mặt Bộ Chính trị báo cáo về chương trình hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Tiếp theo, Trung ương cho ý kiến về công tác nhân sự và xem xét kỷ luật cán bộ.
Cụ thể như sau.
Xem xét cho thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác đối với đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đồng chí Trương Thị Mai là cán bộ lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước, được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Trong suốt quá trình công tác và trên các cương vị lãnh đạo, đồng chí luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, có nhiều đóng góp quan trọng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của Đảng và hoạt động của Quốc hội.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí đã có một số vi phạm, khuyết điểm trong việc thực hiện quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, ảnh hưởng đến uy tín của Đảng và cá nhân.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân, đồng chí đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác. Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của đồng chí Trương Thị Mai.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để đồng chí Trương Thị Mai thôi giữ chức Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định giới thiệu nhân sự để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2021-2026 và Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15 nhiệm kỳ 2021.
Ban chấp hành Trung ương Đảng bầu bổ sung 4 ủy viên Bộ Chính trị khóa 13 gồm các đồng chí.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật các đồng chí sau.
Đồng chí Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm tại Đảng bộ, chính quyền thành phố, gây hậu quả rất nghiêm trọng, nguy cơ thiệt hại thất thoát lãng phí rất lớn tiền.
Sản của nhà nước để xảy ra nhiều vụ án hình sự, trong đó có vụ án rất nghiêm trọng. Nhiều cán bộ, đảng viên vi phạm pháp luật bị kỷ luật xử lý hình sự, gây dư luận xấu, bức xúc, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền thành phố.
Đồng chí Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang và đồng chí Mai Tiến Dũng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, trong phòng chống tham nhũng tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương, cơ quan nhà nước.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, thực hiện quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Lê Thanh Hải bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng, thi hành kỷ luật đồng chí Dương Văn Thái và đồng chí Mai Tiến Dũng bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng giao cho Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan triển khai thực hiện các nội dung trên theo quy định.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ, thảo luận về đề cương chi tiết báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Đề cương chi tiết báo cáo 5 năm thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm giai đoạn 2026-2030. Trước đó, ngày 20 tháng 3 năm 2024, căn cứ.

Huệ thôi giữ các chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, nhiệm kỳ 2021-2026.
Quốc hội khóa 15 cũng đã tiến hành miễn nhiệm chức vụ và cho thôi làm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Võ Văn Thưởng và ông Vương Đình Huệ.
Kỳ họp thứ 7, Quốc hội khóa 15 sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 5 năm 2024 và dự kiến bế mạc vào chiều ngày 27 tháng 6 năm 2024.
Tân trưởng ban tổ chức Trung ương ông Lê Minh Hưng, 54 tuổi, quê ở Hà Tĩnh.
Trình độ thạc sĩ chính sách công, cao cấp lý luận chính trị.
Ông là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 13, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng các khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Ông có quá trình công tác trưởng thành trong ngành ngân hàng và đảm nhiệm nhiều chức vụ như phó phòng, trưởng phòng Ngân hàng Phát triển châu Á.
Vụ Phó Vụ trưởng Vụ Hợp tác Quốc tế, Vụ trưởng Tổ chức Cán bộ, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Tháng 11 năm 2014, ông được điều động làm Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Tại Đại hội 12 của Đảng, ông được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đến tháng 4 2016, tại kỳ họp thứ 5, Quốc hội khóa 13 đã phê chuẩn việc bổ nhiệm ông Lê Minh Hưng làm Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đến tháng 10 năm 2020, Bộ Chính trị có quyết định điều động phân công ông giữ chức Chánh Văn phòng Trung ương Đảng và giữ chức vụ này từ đó đến nay.
Tháng 11 năm 2021, Bộ Chính trị phân công ông Lê Minh Hưng kiêm giữ chức Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, sinh năm 1957, quê quán phường Dữu Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Quá trình công tác, từ tháng 2 năm 1975 đến tháng 4 năm 2003, chiến sĩ thiếu úy. Tháng.
Năm 1979, Trung úy tháng 11 năm 1981, Thượng úy tháng 11 năm 1982, Đại úy tháng 6 năm 1985, Thiếu tá tháng 7 năm.
Trung tá tháng 8 năm 1993, thượng tá tháng 8 năm 1997, đại tá tháng 9 năm 2000.
Trợ lý cán bộ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hoàng Liên Sơn, trợ lý cán bộ Sư đoàn.
Trợ lý trưởng ban nhân sự phòng cán bộ Cục Chính trị Quân khu 2, Phó Trung đoàn trưởng về chính trị.
Bí thư Đảng ủy Trung đoàn 174, Sư đoàn 316, Quân khu 2, Phó Trung đoàn trưởng về chính trị.
Bí thư Đảng ủy Trung đoàn 98, Sư đoàn 316, Quân khu 2, trợ lý phòng nhân sự, phó trưởng phòng.
Trưởng phòng nhân sự, Cục Cán bộ, Tổng cục Chính trị, Phó Cục trưởng phụ trách nhân sự.
Đảng ủy viên Cục Cán bộ, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Từ tháng 5 2003 đến tháng 3 2006, Đại tá Thiếu tướng tháng 2 2006, Phó Tư lệnh về chính trị.
Quân đoàn 2, Bí thư Đảng ủy Quân đoàn 2, học viên lớp nghiên cứu cho cán bộ lãnh đạo quản lý cao cấp.
Tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tháng 2 đến 3 năm 2006. Từ tháng.
4 2006 đến tháng 12 2007, Thiếu tướng, Chính ủy Quân đoàn 2, Bí thư Đảng ủy Quân đoàn 2.
Từ tháng 1 2008 đến tháng 5 2011, Thiếu tướng Trung tướng tháng 8 2009, Chính ủy Quân khu.
Ba, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 6, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Bí thư Đảng ủy Quân khu 3.
Từ tháng 6 2011 đến tháng 12 2015, Trung tướng Thượng tướng 12 2014, Phó chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 6, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Bí thư Đảng ủy, Cơ quan Tổng cục Chính trị.
học bồi dưỡng cán bộ cao cấp tại trung quốc từ tháng mười hai hai nghìn mười một đến tháng mười một hai nghìn mười
Từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 4 năm 2016, Thượng tướng, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Bí thư Đảng ủy Cơ quan Tổng cục Chính trị, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Từ tháng 5 2016 đến tháng 1 2021, Thượng tướng, Đại tướng tháng 1 năm 2019, Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Quân ủy Trung ương, Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Ủy viên Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Từ tháng 1 năm 2021, Đại tướng, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Quân ủy Trung ương.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Ủy viên Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
tháng sáu hai nghìn hai mươi một hội đồng bầu cử quốc gia công bố chúng cử đại biểu quốc hội khoá mười năm
Hội đồng bầu cử quốc gia công bố trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.